Phần mềm dùng chung cho công tác kinh doanh điện năng đầu tiên dụng thống nhất trên phạm vi toàn quốc của EVN.
Sau một thời gian triển khai và áp dụng, hệ thống đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt trong công tác kinh doanh điện năng, công tác quản lý cũng như giảm chi phí đầu tư mua sắm các phần mềm hỗ trợ.
Phần mềm CMIS thì nó có một cái điểm khác biệt rất là lớn, là một trong những cái phần mềm đầu tiên của EVN mình triển khai theo hướng là phần mềm dùng chung.
Và để mà làm tốt được cái lĩnh vực công nghệ thông tin thì chắc chắn là cái đội ngũ công nghệ thông tin là.
Luôn người ta nói là phải có một cái sự cập nhật liên tục về vấn đề công nghệ và nhất là trong cái thời đại là công nghệ 4.0.
Hiện tại thì cái việc cập nhật về mặt công nghệ, nâng cấp về kiến thức chuyên môn là cái rất quan trọng.
Ra đối với cái lĩnh vực kinh doanh của EVN ấy, thì xe buýt nó là một cái mảng xương sống.
Thì đi kèm với nó chính là cái lõi của cái hệ thống kinh doanh của toàn EVN hiện tại.
Sắp tới thì mình sẽ triển khai được nhiều dịch vụ đi kèm và bám vào những cái.
Việc khai thác dữ liệu khách hàng của Cmit.
Cũng như là mình đưa ra những cái kênh để cung cấp những cái dịch vụ cho khách hàng được nhiều hơn.
Trong quá trình chuyển đổi số hướng đến nâng cao dịch vụ khách hàng.
Những năm qua, các hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin như hóa đơn điện tử.
Liên kết thanh toán tiền điện với các ngân hàng, tổ chức trung gian, phát triển giao dịch trực tuyến.
Đưa 100% công tơ đo xa vào hoạt động.
Từ đó đã nhận được sự đánh giá cao từ phía khách hàng trên địa bàn.
Cùng với đó, hệ thống thông tin và dịch vụ khách hàng CMIS 3.
Có 5 tổng công ty đã hoàn thiện nâng cấp trang mạng chăm sóc khách hàng.
Thanh toán là rất là tiện lợi.
Thông qua ngân hàng rất là nhanh.
Ở nhà có thể là thanh toán được.
Không cần phải tới các cái điểm mà để thanh toán tiền cước.
Khi mà tôi có phát sinh vấn đề liên quan đến cái hợp đồng mua bán điện ấy.
Thì thông qua cái tổng đài chăm sóc khách hàng của bên điện lực.
Đã tiếp nhận thông tin thay đổi cái tên trên hợp đồng mua bán điện.
Và thông qua một số cái ứng dụng.
Ví dụ như là qua Zalo hoặc là qua email ấy.
Thì các bạn liên lạc và bổ sung một số cái thông tin.
Và hoàn tất được cái yêu cầu của tôi.
Mà tôi không cần phải đi đến bên trụ sở.
Rất là dễ dàng và thuận tiện.
Trong cái việc mà.
Xem các cái chỉ số công tơ của mình.
Online trên hệ thống.
Thông qua các phần mềm trên máy tính.
Cũng như là các cái thiết bị trên điện thoại.
Cũng như là máy tính bảng.
Và đặc biệt thì giúp chúng tôi cảnh báo.
Và sử dụng điện năng trên toàn.
Cái.
Hệ thống mà hạ tầng viễn thông của Viettel.
Một cách tiết kiệm hơn.
Và hiệu quả hơn.
Song hành cùng với đó.
Hệ thống đo xa được lắp đặt.
Tại các trạm biến áp công cộng.
Còn giúp các đơn vị điện lực tính toán chính xác.
Nhu cầu phụ tải cho từng khu vực.
Từng quận, huyện, xã, phường.
Và trên toàn thành phố theo thời gian xác định.
Cứ 30 phút một lần.
Hệ thống sẽ cập nhật thông số dữ liệu.
Nên đã sớm phát hiện nguy cơ sự cố.
Giúp chủ động thông báo với khách hàng.
Đồng thời khoanh vùng và xử lý sự cố kịp thời.
Nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Trên cơ sở đó.
Đơn vị điện lực thuận lợi.
Trong việc điều tiết phụ tải.
Vận hành lưới điện.
Cũng như xây dựng các kế hoạch nâng cấp.
Đầu tư cải tạo lưới điện.
Trước kia chưa có phần mềm này.
Khi xảy ra sự cố trên một đường dây dài và rộng.
Đội quản lý vận hành chúng tôi.
Phải cử người.
Đi kiểm tra toàn bộ cái đường dây đấy.
Tỏa rất nhiều người.
Ra đi cái đường dây đấy.
Thì mới tìm được cái sự cố.
Cho nên nó mất rất nhiều thời gian.
Sau đó lại khoanh vùng.
Về thao tác đóng cắt.
Phân loại ra từng vùng một.
Nhưng mà từ khi là có.
Mini can này vào.
Thì ở trên điều khiển từ xa.
Đã biết được.
Và đã khoanh vùng ngay được cái vùng sự cố đấy.
Và có thể thao tác.
Để khoanh ra cái vùng sự cố.
Tránh cái trường hợp.
Điện diện rộng.
Và mất điện lâu cho khách hàng.
Và sau đó báo cho.
Điện lực Vĩnh Yên chúng tôi biết.
Và đến đấy là có thể xử lý sự cố ngay được.
Một trong những ứng dụng tiêu biểu khác.
Hiện đang được ngành điện triển khai.
Tại các đơn vị điện lực.
Đó là công tác sửa chữa điện nóng.
Công tác sửa chữa điện nóng.
Tức là các công nhân ngành điện tiến hành.
sửa chữa sửa chữa sửa chữa sửa chữa sửa chữa

Nâng cấp hệ thống vật tư thiết bị điện.
Ngay trên đường dây.
Nhưng không cắt điện.
Và vệ sinh hệ thống dây dẫn xứ.
Bằng công nghệ phun nước áp lực cao.
Việc ngành điện đưa vào sử dụng công nghệ sửa chữa điện nóng hotline.
Không phải cắt điện.
Sẽ góp phần tăng sản lượng điện thương phẩm.
Giảm được tổn thất điện năng.
Góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Bảo đảm dòng điện được vận hành an toàn.
Liên tục ổn định.
Và là xu thế tất yếu trong bối cảnh.
Của cách mạng công nghiệp 4.
Đang diễn ra mạnh mẽ.
Tại Tổng công ty Điện lực tp hcm.
Đơn vị đầu tiên của ngành điện đầu tư thiết bị.
Triển khai thành công sửa chữa nóng lưới điện 22 kV.
chỉ riêng năm hai nghìn mười tám
Số lượng thi công trên đường dây đang mang điện.
Là khoảng 10.486 lượt công tác.
Thi công trên đường dây đai mang điện.
Mục đích của nó là.
Thứ nhất là đảm bảo cái cung cấp điện.
Trên cái địa bàn.
Chí Minh.
Cũng như là.
Hạn chế cái phạm vi mất điện.
Và khắc phục cũng như là ngăn ngừa.
Cái sự cố trên lưới điện.
Đồng thời nó cũng là tạo điều kiện.
Cho cái vấn đề mà đấu nối.
Các công trình đầu tư xây dựng vào lưới điện.
Không phải cắt điện để mà đấu nối.
Hiện nay công ty dịch vụ điện lực.
Là phân công là tất cả là 15 cái tổ công tác.
Là đi thực hiện trên toàn cái địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì mỗi một nhóm công tác như thế.
Có thể là một ngày.
Là.
Ít nhất là khoảng 2 vị trí.
Những ứng dụng công nghệ.
Đã tạo nên những bước tiến vượt trội.
Trong các khâu dịch vụ.
Thể hiện chủ trương ngành điện chủ động đến với khách hàng.
Sẵn sàng phục vụ khách hàng theo phương châm.
Dễ tiếp cận, dễ tham gia, dễ giám sát.
Đồng thời giúp nâng cao năng suất lao động.
Nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Mục tiêu của tổng ty thì là.
đến năm hai nghìn hai mươi
Tất cả các cái giao dịch.
Toán về tiền điện.
Và các giao dịch về dịch vụ về điện.
Thì sẽ là thực hiện.
Qua các ngân hàng và các tổ chức thanh toán.
Cái việc ứng dụng công nghệ.
Vào quá trình sản xuất kinh doanh của công ty.
Nó đã giúp cho công ty.
Rất là nhiều nhân lực.
Nâng cao một cách rõ rệt.
Về cái hiệu quả.
Hiệu suất lao động.
Cái thứ hai nữa đó là nó tiết kiệm.
Các cái khoản chi phí.
Trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của đơn vị.
Và cái thứ ba theo tôi nghĩ nó là quan trọng nhất.
Đó là nâng cao được cái chất lượng dịch vụ khách hàng.
Lựa chọn công nghệ phù hợp với cơ sở hạ tầng hiện tại.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đang nỗ lực để triển khai thực hiện.
Đưa các ứng dụng công nghệ vào trong khối sản xuất kinh doanh.
Từ đó bảo đảm khả năng giao tiếp.
Và kết nối với nhau.
Cũng như với ứng dụng trong các lĩnh vực hoạt động khác.
Tính đến tháng 8 năm 2015.
Thì từ cái giai đoạn.
Mà cái lưới điện.
Chắp vá, cũ nát, lạc hậu.
Rồi cái độ mà phủ điện.
Chỉ đạt được khoảng tầm 40 đến.
Thì cho đến ngày hôm nay.
Thì Tổng công ty miền Bắc đã là 100.

Trên địa bàn.
Và 98,65% số hộ dân nông thôn.
Đã được Tổng công ty Điện lực miền Bắc cấp điện.
Bằng điện lưới điện quốc gia.
Tác động của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong những năm gần đây.
Đã giúp ngành điện không ngừng.
Đưa các ứng dụng công nghệ để.
Cải tiến phương thức điều hành quản trị doanh nghiệp.
Từ đó tăng hiệu quả sản xuất.
Kinh doanh và dịch vụ khách hàng.
Việc quy hoạch phát triển hệ thống công nghệ thông tin.
Là nền tảng cho các mặt hoạt động hiện đại hóa.
Theo chiến lược công nghệ thông tin.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.